Tổ công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thông tin về những sai phạm trong kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia tại tỉnh Sơn La.
Theo tổ công tác thì những sai phạm này là đặc biệt nghiêm trọng.
Bằng các biện pháp chuyên môn nghiệp vụ, tổ công tác đã phát hiện 6 vấn đề sai phạm quy chế thi tại Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La.
Riêng đối với các bài thi trắc nghiệm, bước đầu cho thấy có dấu hiệu vi phạm quy chế thi, nhất là ở khâu chấm thi.
Cụ thể là có dấu hiệu sửa bài thi môn trắc nghiệm của một số thí sinh.
Cụ thể, đối với các bài thi môn ngữ văn đã đối chiếu điểm thi trên bài thi của tất cả các thí sinh với biểu kết quả chấm thi được in ra từ phần mềm hỗ trợ chấm.
Bảy bài thi có sự khác nhau giữa điểm ghi trên bài thi và điểm đã nhập vào máy, chênh lệch từ 0,25 đến 2 điểm.
Tổ công tác yêu cầu Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La sửa chữa lại sai sót về việc nhập điểm của 17 bài thi môn ngữ văn nói trên.
Tiếp tục giả soát biểu điểm đã công bố toàn bộ điểm môn ngữ văn với kết quả trên từng bài thi.
Nếu có sai sót, đề nghị cập nhật sửa chữa và thông báo cho thí sinh được biết.
Ngoài ra, hội đồng chấm thẩm định đã tiến hành chấm thẩm định 110 bài thi môn ngữ văn nghi vấn có dấu hiệu điểm cao bất thường.
Kết quả chấm thẩm định cho thấy có 12 bài thi có điểm thấp hơn so với chấm lần đầu từ một điểm trở lên.
Trong đó có một bài có điểm thấp hơn 4,5 điểm so với chấm lần đầu.
Đối với các bài thi trắc nghiệm, tạm thời vẫn công nhận kết quả thi các môn trắc nghiệm của các thí sinh đã được công bố ngày 11 tháng 7 năm 2018.
Riêng môn ngữ văn sẽ sử dụng kết quả chấm thẩm định.